Theo thông tin từ Bloomberg, các gia đình tài phiệt ở Đông Nam Á, từ Dhanin Chearavanont của Thái Lan cho đến Lance Gokongwei của Philippines.
Đang trực tiếp đầu tư hàng triệu đô la Mỹ vào các công ty khởi nghiệp hoặc thành lập các quỹ đầu tư mạo hiểm.
Họ cũng tích cực hợp tác với các quỹ đầu tư từ thung lũng Silicon.
Với hàng loạt khoản đầu tư, các đế chế kinh doanh truyền thống của họ cũng đang chuyển sang những phương thức hoạt động mới như thương mại điện tử và số hóa.
Điều này mở ra những cơ hội kinh doanh, dòng tiền mới sau khi các lĩnh vực truyền thống bị tê liệt bởi các biện pháp giãn cách và hạn chế đi lại để ngăn chặn sự lây lan của COVID-19.
Sự xoay trục cũng trở nên cấp thiết hơn trong bối cảnh những người điều hành doanh nghiệp là những người thừa kế thế hệ thứ ba hoặc trẻ hơn.
Hệ sinh thái kinh doanh của các gia đình tài Việt Đông Nam Á đã trở nên rất sống động với những khoản đầu tư vào các công ty khởi nghiệp.
Có rất nhiều gia tộc đang tham gia vào cuộc đua này và đại dịch đã đẩy tốc độ lên cao.
Các đế chế kinh doanh.
Vốn đã giúp tăng cường sức mạnh cho các nền kinh tế Đông Nam Á trong nhiều thập kỷ, đang đối mặt với thách thức khó khăn khi đại dịch diễn biến phức tạp.
Ngân hàng Phát triển châu Á ADB tháng trước đã hạ triển vọng tăng trưởng năm 2021 của khu vực xuống 3,1%, đánh giá các nền kinh tế đang phát triển của châu Á dễ bị tổn thương.
Đại dịch đã giáng đòn mạnh vào ngành du lịch và bán lẻ tại Đông Nam Á, nhưng ngược lại, thị trường này lại là một trong những thị trường Internet phát triển nhanh nhất.
Theo Center Venture, các quỹ đầu tư mạo hiểm đã thực hiện.
393 thương vụ trong nửa đầu năm 2021 với quy mô rót vốn là 4,4 tỷ đô la Mỹ bằng cách đầu tư vào các công ty khởi nghiệp trên khắp Đông Nam Á.
Một trong số những người dẫn đầu cuộc đua là Charoen Pokphand Group, một tập đoàn 100 năm tuổi tại Thái Lan, kinh doanh từ nông sản đến bán lẻ và viễn thông.
Tập đoàn có trụ sở tại Bangkok dẫn đầu vòng đầu tư Series C và công ty khởi nghiệp Asset Money vào tháng 9, giúp sinh ra kỳ lân fintech đầu tiên của Thái Lan với mức định giá 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Cùng tháng, CP Group cũng hợp tác với Siam Commercial Bank để thành lập quỹ đầu tư mạo hiểm vào lĩnh vực công nghệ trị giá 800 triệu đô la Mỹ.
Theo giám đốc công nghệ của CP Group, CP đang tích cực đón nhận sự đổi mới và khám phá các công nghệ tiên tiến như robotics, logistics, điện toán đám mây và các công nghệ kỹ thuật số khác.
Đông Nam Á đang đi vào kỷ nguyên vang của sự chuyển đổi, nơi các tập đoàn đang nâng cấp với các công nghệ tiên tiến và mô hình kinh doanh mới, và đại dịch đã thúc đẩy quá trình nhanh hơn nữa.
Tại Indonesia Intudo, Venture đã huy động được 115 triệu đô la Mỹ cho quỹ thứ ba để tập trung vào nền kinh tế số lớn nhất khu vực.
Các nhà đầu tư vào quỹ này bao gồm hơn 30 gia đình tài phiệt Indonesia và các tập đoàn của họ.
Plug and Play Tech Center, một nhà đầu tư thiên thần có trụ sở tại California, đơn vị đã hỗ trợ hơn 20 kỳ lân bao gồm cả PayPal, trong số họ là các tập đoàn gia đình.
Bao gồm những tên tuổi lớn như Aboitiz Power Corp tại Philippines, CP Group của Thái Lan và Astra International của Indonesia. Kỳ vọng vào sự gia tăng định giá là yếu tố hấp dẫn, song.
Các công ty khởi nghiệp công nghệ cũng đi kèm rủi ro. Các công ty ở giai đoạn đầu thường đốt rất nhiều tiền trước khi bước vào giai đoạn tăng trưởng ổn định.
Họ cũng yêu cầu nhiều hỗ trợ và hướng dẫn hơn so với những công ty đã đi vào hoạt động.
Thêm vào đó, các gia đình tài phiệt cũng phải cạnh tranh với các nhà đầu tư có tiềm lực tài chính và kinh nghiệm lâu đời như quỹ đầu tư mạo hiểm và quỹ đầu tư quốc gia.